Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang cho biết đang điều tra vụ án giết người phát hiện vào ngày 24 tháng 4 năm 2016 tại thôn Nậm Tài, xã Ngọc Đường, thành phố Hà Giang.
Nạn nhân là nữ giới, thi thể đang ở trong giai đoạn phân hủy, độ tuổi khoảng từ 16 đến 25, cao khoảng 1m55 đến 1m60, tóc màu đen, dài dưới bả vai, không bấm lỗ tai, răng không gãy, toàn thân không có dấu vết đặc biệt.
Nạn nhân mặc áo khoác hoa sen lẫn giữa màu xanh và màu trắng, loại áo chống nắng. Bên trong mặc một áo sơ mi cộc tay nền trắng, kẻ sọc nhỏ màu đỏ, quần dài màu đen.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang thông báo và đề nghị tổ chức hoặc công dân nào có thông tin liên quan đến nạn nhân xin liên hệ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang hoặc điện thoại trực tiếp cho đồng chí Nguyễn Trọng Tuệ, trưởng Phòng Cảnh sát Hình sự, số điện thoại 0903 289 878 hoặc liên hệ với đồng chí Hoàng Văn Thìn, Phó trưởng Phòng Cảnh sát Hình sự, số điện thoại 0975.